Thưa quý vị và các bạn, tham nhũng và tiêu cực đều làm mất đi sự trong sạch của bộ máy Đảng, nhà nước.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến danh dự, uy tín, vai trò nêu gương của cán bộ, đảng viên, công chức, viên chức.
Làm suy giảm niềm tin của nhân dân đối với Đảng, nhà nước và chế độ.
Do đó, công tác phòng chống tham nhũng phải gắn liền, đồng bộ với công tác phòng chống tiêu cực.
Đây chính là lý do mà mới đây, thay mặt Bộ Chính trị, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã ký ban hành quy định số 32.
Về chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn và chế độ làm việc của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Việc bổ sung từ tiêu cực vào tên của ban chỉ đạo là để bao quát đầy đủ chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn của cơ quan này.
Theo quy định số 32, phạm vi chỉ đạo của Ban chỉ đạo là chỉ đạo công tác phòng chống tham nhũng, phòng chống tiêu cực.
Trọng tâm là suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống trong cán bộ, đảng viên, công chức, viên chức.
Trước hết là cán bộ lãnh đạo, quản lý các cấp của các tổ chức trong hệ thống chính trị trong phạm vi cả nước.
Tham nhũng cũng chỉ là hệ quả của những con người hư hỏng về phẩm chất đạo đức.
Lần này quyết định là phải chống tham nhũng, phải tiêu cực.
Và đạo đức nó không trong sáng lành mạnh mới sinh ra là tham ô, đi ăn cắp vặt.
Lúc đầu ăn cắp vặt rồi dần dần ăn cắp lớn, rồi cấu kết với nhau, rồi làm hại nghiêng ngân khố của nhà nước.
Hủy hoại cái đạo đức xã hội, làm mất niềm tin của dân, cái đó mới là cái lớn.
Tiền còn có thể thu lại được, những kia mất là mất tất.
Cụ thể, Ban chỉ đạo sẽ trực tiếp chỉ đạo xử lý các vụ án, vụ việc tham nhũng hoặc có dấu hiệu tham nhũng nghiêm trọng.
Phức tạp, dư luận xã hội quan tâm, các vụ án vụ việc tiêu cực khác ngoài tham nhũng.
Theo các chuyên gia, về việc gắn kết chặt chẽ phòng chống tham nhũng với chống tiêu cực là chủ trương đúng cả về lý luận thực tiễn.
Phù hợp với sự phát triển tất yếu trong xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Thấy rằng là cái phạm vi đấu tranh, cái thẩm quyền của Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực nó đã được nâng lên.
Và như vậy chính là chúng ta thực hiện một cái việc là gì?
Là chống tham nhũng phải từ sớm, từ xa, tức là chính là chúng ta ngăn chặn từ những cái biểu hiện tiêu cực.
Để nó không dẫn đến tham nhũng nữa.
Thực tế, theo số liệu thống kê, trong số các cán bộ đảng viên bị xử lý kỷ luật thời gian qua.
Thì có tới gần 53% liên quan đến suy thoái về tư tưởng, chính trị, đạo đức, lối sống, tự diễn biến, tự chuyển hóa.
Công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực nhiệm kỳ qua đã có những bước tiến.
Thế nhưng vẫn chưa đáp ứng được yêu cầu xây dựng chỉnh đốn Đảng trong sạch vững mạnh.
Vì vậy, đấu tranh phòng chống tiêu cực chính là cách để phòng ngừa nạn tham nhũng.
Dẫu biết rằng cuộc chiến đó sẽ vô cùng gian nan. Điều tra để phát hiện, để xử lý một cái vụ tham nhũng cũng rất khó khăn. Cho nên đồng chí Tổng Bí
Nguyễn Phú Trọng đã nhiều lần nhắc nhở đây là một cuộc chiến đầy cam go phức tạp. Chúng ta xử lý xong cái vụ việc này, nó lại lòi ra cái vụ việc khác. Chúng ta giải quyết xong cái mâu thuẫn này, nó lại xuất hiện những mâu thuẫn mới, thậm chí phức tạp hơn.
Thế cho nên là không bao giờ được nói rằng là đấu tranh chống tiêu cực tham nhũng là dễ cả.
Đây là một cái bước tiến rất lớn.
Và trên cơ sở đó thì chúng ta tập trung vào đẩy mạnh, tiếp tục đẩy mạnh cái cuộc chiến chống tham nhũng.
Cũng như là tiếp tục đẩy mạnh chống các tiêu cực.
Trước hết là trong các cơ quan Đảng, nhà nước, trong hệ thống chính trị.
Và làm cái tấm gương để củng cố cái niềm.
Tin của nhân dân vào cái sự lãnh đạo của Đảng trong giai đoạn hiện nay.
Đại hội mười ba của Đảng xác định một trong những nhiệm vụ trọng tâm là tiếp tục đẩy mạnh phòng chống tham nhũng.
Lãng phí, tiêu cực.
Tinh thần đó đã được thể hiện ngay trong những tháng đầu của nhiệm kỳ.
Với nhiều vụ án, vụ việc nghiêm trọng đã được Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương xem xét kết luận.
Xây dựng, kiện toàn bộ máy phòng chống tham nhũng, tiêu cực.
Chính là đáp ứng tốt hơn nữa với niềm tin và kỳ vọng của nhân dân.
Thưa quý vị, khi chính thức được trao thêm thẩm quyền thì trách nhiệm của Ban Chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống tham nhũng tiêu cực càng nặng nề hơn.
Nhất là suy thoái về tư tưởng đạo đức thường tinh vi đa dạng, khó nhận diện hơn.
Tuy nhiên, không phải vì khó mà không làm.
Việc sửa đổi bổ sung thêm chức năng nhiệm vụ quyền hạn của ban chỉ đạo.
Là minh chứng rõ nét cho thấy cuộc chiến với giặc nội xâm sẽ không dừng lại.
Mà ngày càng mạnh hơn và quyết liệt hơn.
Theo ông Nguyễn Túc, Ủy viên Đoàn Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Quy định số 32 được ban hành trao quyền hạn mới cho Ban chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống tham nhũng tiêu cực là điều hoàn toàn cần thiết.
Bởi chức năng nhiệm vụ của ban chỉ đạo hiện nay đã có những thay đổi.
Phạm vi trách nhiệm của từng bộ phận nó rõ ràng hơn.
Trong đó quy định trách nhiệm của ban chỉ đạo.
Rồi trách nhiệm của tức là trưởng ban.
Trách nhiệm của phó ban trực.
Trách nhiệm của từng thành viên trong ban chỉ đạo.
Làm sao để vừa chỉ đạo cái đảng nhưng mà không vi phạm vào hiến pháp và pháp luật.
Đấy là một cái cũng đáng rất là quan tâm.
Quy định số 32 quy định cụ thể 7 nhóm nhiệm vụ của ban chỉ đạo.
Trong đó, tham mưu đề xuất với Bộ Chính trị.
Ban Bí thư xem xét quyết định chủ trương định hướng về cơ chế chính sách pháp luật.
Giải pháp phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Chỉ đạo các cấp ủy, tổ chức đảng trực thuộc trung ương.
Lãnh đạo chỉ đạo công tác kiểm tra, thanh tra, kiểm toán, điều tra truy tố xét xử.
Thi hành án trong phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Tôi thấy tăng quyền hạn mới cho ban chỉ đạo là đúng.
Bởi vì thêm nhiệm vụ, thêm các nội hàm và các nội dung.
Thì phải tăng thêm quyền hạn để họ hoàn thành được nhiệm vụ.
Nếu như trong ban chỉ đạo mà cái quyền hạn.
Tổ chức bộ máy chưa tương thích với nhiệm vụ.
Thì cũng sẽ khó khăn trong việc thực hiện.
Theo quy định mới, ban chỉ đạo sẽ có quyền trong quá trình kiểm tra, thanh tra, kiểm toán, thi hành án.
Nếu phát hiện sai phạm có dấu hiệu tội phạm.
Thì kịp thời chuyển cơ quan điều tra để xử lý theo thẩm quyền.
Không chờ đến khi kết thúc mới chuyển.
Đây được xem là giải pháp để ngăn chặn sớm.
Việc tẩu tán tài sản vi phạm của các đối tượng phạm tội.
Tránh những khó khăn trong việc thu hồi tài sản.
Tham nhũng sau này.
Cái bổ sung hết sức quan trọng.
Để tất cả những kẻ phạm tội.
Phải chịu trách nhiệm trước Đảng.
Trước nhà nước và trước hết là trước nhân dân.
Chứ không phải rằng nó ăn của dân.
Xong nó tách đi nước ngoài.
Không thể được.
Mà cái này nó cũng đặt ra cho các cơ quan của.
Tức là cơ quan điều tra có cái điều kiện.
Để ngăn chặn kịp thời.
Cái thời điểm mà chúng ta phát hiện.
Cho đến thời điểm xử lý là.
Là cần phải rút ngắn lại.
Và cái rút ngắn lại chính là cái điều kiện rất là tốt.
Để chúng ta xử lý các cái tiêu cực.
Các cái tham nhũng.
Các cái tình trạng nó xảy ra ở đây.
Đặc biệt là đối với cái đội ngũ cán bộ.
Lãnh đạo và quản lý.
Với những điểm mới chi tiết chặt chẽ hơn.
Quy định số 32 cho thấy công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Sẽ tiếp tục được đẩy mạnh trong bất cứ hoàn cảnh nào.
Sẽ không ngừng, không nghỉ và không có ngoại lệ.
Qua đó góp phần xây dựng Đảng, nhà nước.
Ngày càng trong sạch vững mạnh.
Đáp ứng yêu cầu phát triển đất nước.
Trong giai đoạn mới và sự tin yêu.
Mong đợi của nhân dân.
Liên quan đến hai băng nhóm ở Phú Quốc mâu thuẫn đánh nhau.
làm một người chết, hai người bị thương.
Xảy ra vào ngày 26 tháng 9 vừa qua.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Đã tạm giữ 33 đối tượng về hành vi cố ý gây thương tích.
Gây dối trật tự công cộng dẫn đến chết người.
Theo điều tra ban đầu, trước đó giữa Nguyễn Hoàng Nhật.
trú tại thành phố Phú Quốc và Đàm Văn Ngàn, chú tỉnh Bắc Giang.
Xảy ra mâu thuẫn trong việc bao chiếm mua bán đất rừng.
Do nhà nước quản lý thuộc tổ 9 ấp Chuồng Vích, xã Gành Dầu.
Đến khoảng 1 giờ sáng ngày 26 tháng 9.
Nhật cầm đầu khoảng 20 đối tượng chuẩn bị hung khí.
Đến khu vực ấp Chuồng Vích, xã Gành Dầu.
Tìm nhóm người của Ngàn để giải quyết mâu thuẫn.
Thì xảy ra đánh nhau làm một người chết và hai người bị thương.
Nhận được tin báo, lực lượng công an đã có mặt tại hiện trường.
Các đối tượng nhanh chóng tẩu thoát.
Tại hiện trường, công an thu giữ 10 khiên đỡ đạn, 4 áo giáp.
Ống tuyếp sắt nhọn, một búa, 10 dao tự chế, 9 cây dựa.
Sau khi sự việc xảy ra, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phú Quốc.
Đã bắt giữ 33 đối tượng.
khi bị phát hiện mang theo bóng đá
Hung khí để hỗn chiến, nhóm thiếu niên.
Với ý định tông thẳng vào lực lượng.
Tuy nhiên, lực lượng 911 đã nổ súng chỉ thiên.
Và áp dụng các biện pháp nghiệp vụ để khống chế.
Bắt giữ và ngăn chặn được vụ hỗn chiến này.
Sự việc xảy ra vào đêm ngày 30 tháng 9 tại thành phố Đà Nẵng.
Vào thời điểm trên, tổ công tác của lực lượng 911 phát hiện.
Hai nam thiếu niên điều khiển xe máy đi cùng một đoàn xe khoảng 30 người.
Có biểu hiện nghi vấn nên đã tiến hành vây bắt.
Phát hiện lực lượng công an phía trước cả.
Quay tông thẳng vào lực lượng truy bắt phía sau.
Và bỏ chạy ngược chiều để tẩu thoát.
Tổ công tác đã phải nổ súng để chấn áp.
Nhưng cả hai vẫn ngoan cố bỏ chạy.
Sau quá trình truy đuổi, lực lượng công an đã tạm giữ hai thiếu niên.
Mang theo các loại hung khí nguy hiểm.
Trước tính chất nghiêm trọng của vụ việc.
Lực lượng công an đã phối hợp với lực lượng vây bắt thêm 6 người khác.
Tất cả đều trong độ tuổi vị thành niên.
Liên quan đến video cho rằng cán bộ công an xảy ra xô xát.
với người dân tại điểm tấn công
Tiêm vaccine được đăng tải lên mạng xã hội.
Ngày hôm qua, lãnh đạo công an thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Đã có thông tin chính thức.
Theo đó, cơ quan chức năng đã xác minh.
Không có việc cán bộ công an đánh đập người dân như thông tin quy kết.
Cụ thể vào chiều ngày 30 tháng 9.
Tại điểm tiêm vaccine phòng covid 19.
Thuộc tổ 2 khu phố Phú Trung, phường Phú Chánh.
Đã xảy ra hiện tượng chen lấn, không đảm bảo thực hiện giãn cách.
Làm ảnh hưởng đến cán bộ y tế làm nhiệm vụ tại đây.
Công an phường Phú Chánh đã phân công một đồng chí đến điểm tiêm để hỗ trợ.
Trong quá trình mời người dân đi không đúng giờ ra khỏi khu vực.
Cũng như nhắc nhở việc thực hiện giãn cách.
Thì một nam thanh niên sinh năm một nghìn chín trăm.
Là người đến chờ tiêm vaccine đã dùng điện thoại quay video.
Thế vậy thì đồng chí công an phường Phú Chánh đã yêu cầu nam thanh niên.
Ngừng quay video và thực hiện giãn cách theo quy định.
Nhưng người này đã không chấp hành.
Sau nhiều lần nhắc nhở, nam thanh niên vẫn không chấp hành.
Đồng chí công an phường Phú Chánh đã khống chế.
Nam thanh niên.
Để làm rõ nội dung đoạn video trên.
Trong quá trình làm việc.
Hoàn toàn không có hành vi đánh đập đương sự.
Như nội dung phản ánh trên mạng xã hội.
Được biết là sau khi về nhà.
Nam thanh niên đã đăng tải video lên nhiều trang mạng xã hội.
Hiện đồng chí cán bộ công an trên.
Cũng đã bị đình chỉ công tác để chờ xem xét.
Trước tình hình các đối tượng lợi dụng hoàn cảnh khó khăn.
Của nhiều người dân do ảnh hưởng của dịch bệnh covid 19.
Để hoạt động cho vay lãi nặng.
Công an tỉnh Quảng Nam đã tấn công chấn áp mạnh.
Đối với loại tội phạm này.
Nhiều đường dây, nhóm và các đối tượng.
Hoạt động tín dụng đen đã bị phát hiện bắt giữ.
Vào ngày 1 tháng 10, Công an tỉnh Quảng Nam bắt giữ.
Năm đối tượng gồm Đoàn Thanh Tùng, Phan Văn Nam.
Lê Văn Tuấn, Lê Công Minh và Lê Ngọc Minh.
Cùng chú tại tỉnh Thanh Hóa.
Các đối tượng đến địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Thuê nhà trọ hoạt động cho vay lãi nặng.
Từ đầu năm 2021 cho đến nay.
Qua trích xuất các dữ liệu và khai nhận của các đối tượng.
Có khoảng 120 người vay tiền.
Với tổng số tiền cho vay khoảng 5 tỷ đồng.
Lãi suất từ 365% một năm cho đến 730% một năm.
Thu lợi bất chính khoảng 1 tỷ 400 triệu đồng.
Điều đáng nói là ngoài việc sử dụng sim giác.
Và tên giả để hoạt động, chia nhỏ địa bàn.
Và số tiền cho vay, các đối tượng này.
Còn sẵn sàng dùng hành động vũ lực.
Và lời lẽ đe dọa khi người vay.
Không trả lãi đúng thời hạn.
Tin an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Công an tp Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế vừa phá thành công chuyên án.
Bắt đối tượng Nguyễn Vũ Đình Lưu.
Tại thị xã Hương Trà, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Vào chiều ngày 30 tháng 9 tại ký túc xá.
Trường Đại học Tài chính Kế toán.
Nằm trên địa bàn thành phố Huế, các cán bộ.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tp Huế đã bắt quả tang Lưu.
Đang tàng trữ một gói ni lông.
Chứa hơn 3,6 gram ma túy.
Viên ma túy tổng hợp.
Khám xét khẩn cấp nơi Lưu đang tạm trú.
Lực lượng công an tiếp tục thu giữ thêm.
Hai trăm linh viên ma túy tổng hợp và các dụng cụ để chia nhỏ ma túy.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế.
Đã tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Vũ Đình Lưu.
Để tiếp tục điều tra mở rộng.
Và trong ngày hôm nay, Hà Nội đã ghi nhận.
Ca dương tính với SARS cov hai.
Đều có liên quan đến chùm ca bệnh.
Tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Và thuộc chùm F1 của các trường hợp.
Sàng lọc ho sốt.
Để sớm ngăn chặn được dịch bệnh.
Tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Quản lý khám chữa bệnh Bộ Y tế đề nghị Văn phòng Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Hỗ trợ Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Địa điểm cách ly y tế cho người nhà.
Người bệnh và khách sạn cho nhân viên y tế.
Trong thời gian sớm nhất.
Để đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Công tác chuyên môn điều trị chăm sóc cho người bệnh.
Sở Y tế Hà Nội tiếp tục chỉ đạo.
Hỗ trợ công tác xét nghiệm.
Và các biện pháp phòng chống dịch khác.
Cho Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Liên quan đến vụ án mạng.
Nghi do ngáo đá gây ra khiến hai người chết, một người bị.
Xảy ra trên địa bàn.
Trong tối ngày 1 tháng 10, Công an quận 12 thành phố Hồ Chí Minh.
Vẫn tiếp tục phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ liên quan.
Tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Thu thập thông tin để điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Theo thông tin ban đầu vào chiều cùng ngày.
Người dân sinh sống tại đường TTN 11.
Phường Tân Thới Nhất, quận 12.
Nghe thấy tiếng kêu cứu la hét thất thanh.
Tại căn nhà hai tầng.
Khi chạy tới, người dân phát hiện gia đình ba người.
Gồm bố mẹ và người con trai út gục trên vũng máu.
Nên chở các nạn nhân đi cấp cứu.
Thời điểm này người con có biểu hiện bất thường.
Thông tin bước đầu người chồng và người con đã tử vong.
Do vết thương quá nặng.
Còn người mẹ hiện đang được điều trị.
Theo người dân, người con trai thường xuyên dùng chất kích thích.
Đã đi cai nghiện nhiều lần nhưng không thành công.
Gần đây người con trai có biểu hiện không tỉnh táo.
Trước lúc xảy ra vụ việc.
Người dân nghe thấy tiếng cự cãi giữa ba người.
Sau đó mọi người chạy qua thì phát hiện sự việc như trên.
Hiện công an vẫn đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh đã khởi tố bắt tạm giam Nguyễn Văn Thừa.
Là nhân viên quản lý kho dược của Trung tâm Y tế quận Bình Tân.
Và Huỳnh Phương Thảo là nhân viên của Trung tâm Y tế quận Tân Phú.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo đó, Nguyễn Văn Thừa nhận hơn 1.000 hộp thuốc kháng virus.
Mononpiravir 400 mg từ Sở Y tế thành phố.
Phân phối xuống trung tâm y tế quận.
Và bán cho Huỳnh Phương Thảo 50 hộp với giá 2 triệu đồng một hộp.
Thảo đăng lên Facebook bán với giá từ 2,5 cho đến 4 triệu đồng một hộp.
Người mua thuốc từ ông Thảo tiếp tục bán cho người dân.
Với giá từ 5,5 cho đến 6 triệu đồng một hộp.
Thừa và Thảo đều biết đây là thuốc thử nghiệm phát miễn phí.
Cho những người bị nhiễm covid mười chín đang điều trị tại nhà.
Nhưng vẫn móc nối tuồn ra thị trường để bán kiếm lời.
Còn tại An Giang, để tiếp tục điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Trần Thanh Nhàn, chú tại huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Vừa bị công an huyện An Phú tạm giữ hình sự.
Ngày 25 tháng 9, công an huyện An Phú nhận được tin báo.
Về việc gia đình người dân trên địa bàn xã Phú Hữu.
Bị trộm đột nhập lấy đi lượng lớn tiền và vàng.
Tương đương với khoảng 45 chỉ vàng.
Lực lượng công an huyện đã xác minh và phát hiện Trần Thanh Nhàn.
Là hàng xóm của nạn nhân có dấu hiệu nghi vấn.
Trưa ngày 29 tháng 9, tiến hành kiểm tra khám xét.
Lực lượng công an thu giữ trên người Nhàn gần 12 triệu đồng.
Một nhẫn vàng 24 carat.
Qua đấu tranh, Trần Thanh Nhàn đã thừa nhận hành vi của mình.
Công an tỉnh Thừa Thiên Huế vừa bắt giữ đối tượng Lê Thanh Phụng.
Sinh năm 2003, trú tại tỉnh Quảng Trị.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, số tiền gần 8 tỷ đồng.
Theo điều tra ban đầu, đối tượng lập tài khoản Facebook ảo.
Tham gia vào các hội nhóm của đạo Thiên Chúa, kết bạn với các linh mục.
Sơ rồi kết bạn làm quen với nhiều người trong nhóm.
Sau đó ngỏ ý muốn chuyển tiền làm từ thiện.
Gửi link đề nghị họ đăng nhập cung cấp các thông tin theo yêu cầu.
Rồi chiếm đoạt toàn bộ tiền trong tài khoản của nạn nhân.
Bằng thủ đoạn này, đối tượng Lê Thanh Phụng đã lừa đảo hàng chục nạn nhân.
Trên cả nước và chiếm đoạt số tiền gần 8 tỷ đồng.
Liên quan đến đấu tranh chuyên án buôn lậu sản xuất xăng giả quy mô rất lớn.
Cho đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã khởi tố hơn 70 bị can.
Kê biên hơn 1.000 tỷ đồng tài sản do các đối tượng phạm tội mà có.
Và hiện nay vẫn đang tiếp tục mở rộng chuyên án.
Cụ thể, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã khởi tố 7 vụ án.
Với hơn 70 bị can về các tội danh khác nhau theo quy định của Bộ luật hình sự.
Đường dây này hoạt động có tổ chức với thủ đoạn hết sức tinh vi.
Các đối tượng bên ngoài câu móc với người đứng đầu, cấp phó của một số đơn vị.
Có chức năng phòng chống buôn lậu, sau đó khống chế họ thông qua người thân trong gia đình.
Để thực hiện hành vi phạm tội.
Đường dây sản xuất buôn lậu xăng giả này đã đưa ra thị trường để tiêu thụ hơn 200 triệu lít xăng giả.
Xăng nhập lậu, thu lợi bất chính hàng nghìn tỷ đồng.
Sau 12 giờ đồng hồ tích cực điều tra, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Ninh.
Phối hợp với công an huyện Tiên Du và các đơn vị nghiệp vụ đã điều tra làm rõ nhóm thanh niên giết người.
Gây xôn xao dư luận xảy ra vào ngày 29 tháng 9 tại xã Đại Đồng, huyện Tiên Du.
Theo điều tra ban đầu, do mâu thuẫn cá nhân, Nguyễn Đình Hưởng ở huyện Tiên Du.
Và Lý Khánh Linh ở huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La đã hẹn gặp nhau giải quyết mâu thuẫn.
Hưởng gọi thêm 9 thanh niên khác chuẩn bị hung khí, còn Linh rủ thêm Đặng Văn Tâm cũng ở Sơn La.
Nhóm của Hưởng liên tiếp tấn công vào vùng đầu bụng của Linh và Tâm.
Khiến Tâm chấn thương sọ não và tử vong ngay sau đó, còn Linh bị thương nặng.
Hiện cơ quan công an đã thu hồi nhiều tăng vật có liên quan.
Đồng thời tạm giữ hình sự 10 đối tượng về hành vi giết người để điều tra mở rộng vụ án.
Tại Nghệ An, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nghệ An vừa phá thành công chuyên án tổ chức đánh bạc.
Và đánh bạc quy mô lớn tại huyện Đô Lương, bắt quả tang 23 đối tượng.
Cụ thể vào dạng sáng ngày 30 tháng 9, đồng loạt đột kích hai địa điểm là trại gà của Nguyễn Văn Đồng.
Và quán cà phê của Nguyễn Văn Tú cùng thuộc xã Tràng Sơn, huyện Đô Lương.
Tổ công tác bắt giữ toàn bộ 23 đối tượng tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức đánh bài ăn tiền.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm hơn 700 triệu đồng, 30 điện thoại di động, 21 xe ô tô, xe máy các loại.
Và nhiều dụng cụ để đánh bạc.
Ngoài ra, lực lượng công an còn phát hiện hàng trăm con gà trọi và hai trường gà để phục vụ đá gà.
Qua điều tra được biết ba đối tượng là Trương Xuân Thành, Nguyễn Hải Đăng, Nguyễn Văn Tú.
Đã thuê trại gà của Nguyễn Văn Đồng để tổ chức đánh bạc.
Chưa được cấp có thẩm quyền cấp giấy phép nuôi nhốt động vật hoang dã.
Nhưng một đối tượng tại Đắk Lắk vẫn thực hiện hành vi với quy mô lớn và vừa bị phát hiện.
Đó là Nguyễn Thanh Tùng, trú tại huyện Ea Leo.
Tùng đã bị phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Đắk Lắk phát hiện, bắt quả tang.
Khi đang phân loại các cá thể rắn để cất giữ tại nhà của mình.
Qua làm việc, Tùng khai nhận là thường xuyên vào rừng bẫy động vật hoang dã.
Sau đó đem về bán lại cho những người có nhu cầu.
Tổ công tác đã thu giữ 14 cá thể kỳ đà, 6 cá thể dúi, 2 cá thể chồn và 15 kg rắn các loại.